Đại hội đã thông qua nghị quyết chính trị của Đảng, các nghị quyết về vận động công nhân, vận động nông dân, vận động thanh niên, phụ nữ, binh lính, về mặt trận phản đế, về đội tự vệ, về các dân tộc ít người và điều lệ của Đảng, điều lệ của các tổ chức quần chúng của Đảng.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Trung ương Đảng gồm 13 ủy viên, trong đó gồm có các đồng chí Hà Huy.
Tập, Lê Hồng Phong, Phùng Chí Kiên, Đình Thanh, Võ Nguyên Hiến, Nguyễn Văn Dực, Hoàng Văn Nọn, Ngô Tuân, Phạm Văn Sô, Nguyễn Ái Quốc. Đồng chí Lê Hồng Phong được bầu là Tổng Bí thư thứ hai của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất của Đảng là một sự kiện lịch sử quan trọng, đánh dấu thắng lợi căn bản của cuộc đấu tranh.
Gìn giữ và khôi phục hệ thống tổ chức của Đảng từ cơ sở đến trung ương, từ trong nước ra ngoài nước.
Thống nhất các phong trào đấu tranh cách mạng của các giai cấp công nhân, nông dân và các tầng lớp nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Đây là một điều kiện cơ bản và cần thiết để Đảng bước vào một thời kỳ đấu tranh mới.
Tạo nền tảng quan trọng để cách mạng Việt Nam giành được những thắng lợi vĩ đại về sau này.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời dưới sự rèn luyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một dấu son trong lịch sử dân tộc.
Vì từ đây mở ra một thời đại mới rực rỡ hơn bao giờ hết.
Thời đại Hồ Chí Minh.